Quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh khám xét bắt tạm giam đối với ba công dân quốc tịch Hàn Quốc.
Bao gồm Lee Kwan Yong, Phó Chủ tịch Hội người Hàn miền Trung.
Seo Yong Chin, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Han In Huê và Song Hong Sup.
Chủ công ty môi giới Khanvina nằm trong đường dây tổ chức cho người khác.
Nhập cảnh Việt Nam trái phép xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Lợi dụng chính sách ưu tiên nhập cảnh Việt Nam cho chuyên gia nước ngoài.
Lee Kwan Yong và Seo Yong Chin đã đứng ra tổ chức khảo sát nhu cầu.
Tiếp nhận hồ sơ xin cấp thị thực từ các doanh nghiệp, tổ chức thành đường dây nhập cảnh.
Cho khách Hàn Quốc vào sân bay từ sân bay quốc tế Incheon, Hàn Quốc.
Đến sân bay quốc tế Đà Nẵng của Việt Nam.
Các đối tượng đã làm các giấy tờ xin cấp thị thực nhập cảnh.
Sau đó hồ sơ được giám đốc của các công ty trách nhiệm hữu hạn Cuvaros.
The S và Phúc Travel New Life ký đóng dấu bảo lãnh nhập cảnh.
Với tư cách là chuyên gia làm việc tại các công ty này.
Từ cuối năm ngoái đến đầu năm nay, cả ba đối tượng đã tổ chức được 4 đợt.
Cho khách Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Dưới danh nghĩa chuyên gia và thu lợi bất chính.